Cục Cảnh sát Giao thông đang phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông trên đường cao tốc Phan Thiết Dầu Giây, đoạn qua địa bàn huyện Xuân Lộc khiến một phụ xe tử vong và nhiều hành khách bị thương.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 9 tháng 9, xe khách dường nằm mang biển số 86B 01092 chở 26 hành khách lưu thông trên đường cao tốc Phan Thiết Dầu Giây theo hướng từ tỉnh Bình Thuận đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến km 54 qua địa phận huyện Xuân Lộc thì xe bất ngờ va chạm với một xe tải chưa rõ biển số, chạy cùng chiều phía trước rồi đâm vào giải phân cách cứng giữa đường.
Vụ tai nạn đã khiến cho phụ xe khách văng ra ngoài tử vong và nhiều hành khách bị thương, phần đầu ô tô hư hỏng, kính bị vỡ nhiều mảnh.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.